Tra tài khoản Facebook với đề nghị hãy bình luận chữ BFF, nếu hiện màu xanh thì Facebook của bạn đã được bảo vệ.
Nếu chữ màu đen, Facebook của bạn đã bị ai đó theo dõi hoặc bị ai hack, hãy đổi ngay mật khẩu.
Nhiều người đã thử làm theo và tỏ ra vui mừng khi thấy tài khoản của mình đã an toàn.
Thực ra thì đó chỉ là một trò vui.
Khi vụ xì căng đan Facebook để lộ thông tin của 50 triệu người dùng bùng nổ.
Vấn đề quan trọng được các chuyên gia công nghệ tại Việt Nam nhận định.
Người dùng Việt dùng mạng xã hội quá chủ quan, dữ liệu rất dễ bị lộ.
Cũng liên quan đến vấn đề này, quý vị và các bạn có thể tìm đọc bài viết.
Xung quanh bê bối vụ lộ thông tin của 50 triệu tài khoản Facebook.
Người dùng Facebook ở Việt Nam bị ảnh hưởng gì? Trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Mặc dù có lộ trình về việc đưa kiến thức lớp 11 vào đề thi.
Nhưng khi đề minh họa được công bố thì nhiều giáo viên và học sinh vẫn băn khoăn lo lắng.
Với quãng thời gian hiện có thì đây quả là một thách thức với nhiều thầy trò.
Lo đề thi Trung học phổ thông quốc gia quá ôm đồm kiến thức là bài viết được đăng trên báo Thanh Niên.
Băn khoăn chung của các nhà trường và học sinh về đề thi vẫn là phải ôn tập lại toàn bộ chương trình lớp 11.
Vì đề có thể ra bất cứ phần nội dung nào của chương trình.
Bên cạnh đó, theo nhiều giáo viên, hầu như đề thi của các môn thi theo đề minh họa đều tăng độ khó lên rất nhiều.
Như là để thi tuyển đại học chứ không phải thi Trung học phổ thông quốc gia.
Nếu với cách ra đề quá khó mang tính đánh đố học sinh.
Thì kỳ thi này sẽ nghiêng về việc phục vụ cho tuyển sinh đầu vào của các trường đại học và không đánh giá được bình diện chung.
Thời gian gần đây, tình hình hoạt động của các loại tệ nạn xã hội nói chung và tệ nạn cờ bạc nói riêng đang có những diễn biến hết sức phức tạp.
Từ các vụ đánh bạc ngàn tỷ bị bóc gỡ gần đây, giải pháp nào đặc trị thói mê cờ bạc là bài viết rất đáng chú ý trên báo Lao động.
Không chỉ là căn nguyên dẫn tới những hệ lụy xấu cho gia đình và xã hội.
Những trò chơi cờ bạc cả online và offline đều là khởi đầu của sự mất ổn định tình hình an ninh trật tự.
Ảnh hưởng đến mỗi tổ ấm gia đình, thậm chí đẩy nhiều người vào vòng lao lý.
Theo nhiều chuyên gia, vấn nạn cờ bạc không phải là vấn đề của riêng Việt Nam mà ít nhiều cả trên thế giới đều có.
Hiện nay cờ bạc lại đang được sự hỗ trợ của công nghệ thông tin.
Sự hỗ trợ này lớn đến mức người ta còn nghĩ mình không lấy của ai cả, vì cho rằng đánh bạc trên mạng sẽ sạch sẽ.
Không biết mình lấy tiền của ai vì nó thông qua khâu trung gian là công nghệ.
Chứng khoán Việt Nam vượt đỉnh lịch sử là nội dung bài viết được đăng trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Sau 11 năm chờ đợi, VN Index trong phiên giao dịch ngày 22 tháng 3 có giá chốt phiên ở mức là 1.172,26 điểm.
Vượt đỉnh cao nhất trong lịch sử chứng khoán Việt Nam.
Theo ông Nguyễn Duy Hưng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Chứng khoán Sài Gòn SSI cho rằng.
Nền kinh tế nói chung và thị trường chứng khoán nói riêng được cải thiện đáng kể trong 2 năm qua.
Một trong những nguyên nhân cơ bản là nhờ chính sách chính phủ không huy động và phân bổ nguồn lực.
Để cho các thành phần kinh tế chủ động huy động nguồn.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày.